Ngày 7 tháng 10, Hội khuyến học tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo và tỉnh đoàn Tuyên Quang tổ chức lễ trao học bổng Tân Trào tiếp sức đến trường và tuyên dương học sinh sinh viên vượt khó tiêu biểu năm 2000.
Tại buổi lễ, Hội khuyến học tỉnh và các đơn vị tài trợ đã trao 50 suất học bổng cho 50 tân sinh viên có hoàn cảnh khó khăn đã trúng tuyển đại học năm 2018.
Khen thưởng 215 học sinh, sinh viên vượt khó tiêu biểu.
Khen thưởng một học sinh thủ khoa tốt nghiệp kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Quỹ Hạt giống Việt của báo Nhân dân trao 100 suất học bổng trị giá 300 triệu đồng cho các học sinh vượt khó trên địa bàn tỉnh.
Trong 11 năm qua, Hội khuyến học các cấp trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã trao hơn 12.700 suất học bổng với số tiền hơn 5,5 tỷ đồng.
Biểu dương khen thưởng, tặng quà cho gần 94.000 học sinh, sinh viên vượt khó học giỏi, số tiền gần 15 tỷ đồng.
Khen thưởng gần 11.500 cán bộ, giáo viên có thành tích trong công tác, số tiền hơn 3,6 tỷ đồng.